Văn phòng Quốc hội tổ chức buổi họp thông báo về kết quả kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Sau những ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, Quốc hội đã hoàn thành chương trình đề ra.
Với nhiều nội dung quan trọng về công tác lập pháp, quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước và giám sát tối cao.
Quốc hội đã dành phần lớn thời gian để thảo luận, thông qua 7 luật và 8 nghị quyết.
Các luật nghị quyết được Quốc hội thông qua nhằm hoàn thiện hệ thống pháp luật về phát triển kinh tế.
Quyền con người, quyền và nghĩa vụ cơ bản công dân, tăng cường tiềm lực quốc phòng, an ninh của đất nước.
Cũng trong kỳ họp này, Quốc hội đã xem xét thông qua nhiều quyết sách quan trọng của đất nước.
Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc khẳng định.
Kết quả kỳ họp cho thấy hoạt động của Quốc hội ngày càng gắn bó mật thiết với nhân dân.
Được cử tri cả nước quan tâm, theo dõi sát sao, kịp thời đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, thẳng thắn.
Xây dựng vào các nội dung Quốc hội xem xét thảo luận, trả lời những.
Câu hỏi của báo chí về việc luật an ninh mạng, ông Nguyễn Hạnh Phúc nhấn mạnh.
Ngay sau kỳ họp thứ 5 kết thúc, các đoàn đại biểu lên kế hoạch tiếp xúc cử tri.
Để thông tin cụ thể cho họ về các dự án luật, nghị quyết mà Quốc hội vừa thông qua.
Cũng như các chính sách, các dự án luật sẽ được xem xét trong thời gian tới.